Liên quan đến phiên xét xử sơ thẩm vụ sai phạm đất đai tại Đà Nẵng.
Cụ thể, trong phiên xử ngày hôm nay cũng là phiên làm việc thứ tư.
Hai bị cáo là hai cựu lãnh đạo thành phố Đà Nẵng đã xin thay đổi tội danh theo hướng giảm nhẹ.
Tại phiên tòa, các luật sư và viện kiểm sát chủ yếu hỏi về các vấn đề.
Liên quan đến dự án 29 ha khu đô thị quốc tế Đa Phước gây thiệt hại cho nhà nước hơn 11.000 tỷ đồng.
Theo quyết định của lãnh đạo Đà Nẵng, công ty cổ phần xây dựng 79 của Vũ.
Chỉ phải nộp tiền sử dụng đất với số tiền 87 tỷ đồng.
Tuy nhiên, theo cơ quan tố tụng thì tại thời điểm này, giá trị quyền sử dụng đất.
Và tài sản trên đất của dự án 29 hectare đã lên tới hơn 4.700 tỷ đồng.
Đại diện Viện Kiểm sát đặt vấn đề tại sao quyết định thu hồi đất ký năm 2000.
Nhưng lại áp dụng đơn giá của năm hai nghìn mười chín.
Lúc đầu, cựu chủ tịch Đà Nẵng giải thích toàn bộ 29 ha chỉ là đất mặt nước.
Nhưng sau đó phải khai đã có mặt bằng rồi.
Cựu chủ tịch ông Chiến cũng khai, chủ tịch thành phố trực tiếp giải quyết từ đầu tới cuối.
Bị cáo này chỉ ký theo phân công và đúng chủ trương.
Đại diện Viện Kiểm sát đánh giá ông Chiến chưa trả lời đúng câu hỏi.
Và cũng chưa thừa nhận trách nhiệm của mình.
Cũng trong sáng nay, các luật sư cũng tham gia xét hỏi bị cáo Phan Văn Anh Vũ và Trần Văn Minh.
Và một số bị cáo khác về các văn bản đã ký ban hành có được ai cảnh báo và nhắc nhở rằng không đúng pháp luật.
Bị cáo Trần Văn Minh đã nói, năm 2011 khi thanh tra chính phủ vào cuộc.
Thì mới xác định là các văn bản do Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng ban hành.
Được nêu trong vụ án này là không đúng pháp luật.
Tuy chính sách ban hành có sáng tạo nhưng không xin giấy phép trung ương.
Tại phiên xử hôm nay, hai bị cáo là Lê Anh Tuấn và Huỳnh Tuấn Lộc xin thay đổi tội danh.
Từ điều 219 sang điều 229, vi phạm quy định về quản lý đất đai.
Phiên tòa kết thúc phần xét hỏi và sẽ chuyển sang phần tranh luận vào ngày 7 tháng 1 tới.
Với việc luận tội và đề nghị mức án của Viện Kiểm sát.